Có thể nói, giáo dục đào tạo là một trong những giải pháp cơ bản nhất để tạo chất lượng nguồn nhân lực.
Đồng thời, chất lượng nguồn nhân lực cũng trở thành mục tiêu hàng đầu của giáo dục đào tạo.
Mối quan hệ này gắn bó hữu cơ với nhau trong một thể thống nhất, nếu tách rời nó không thể tồn tại được.
Đối với một thành phố lớn như thành phố Hồ Chí Minh, đào tạo nguồn nhân lực chất lượng, trình độ cao.
Không những góp phần đến chất lượng, tốc độ và hiệu quả phát triển của nền kinh tế xã hội.
mà còn góp phần cạnh tranh toàn cầu.
Và hội nhập với kinh tế thế giới. Trong đó, xây dựng nguồn nhân lực có chất lượng cao.
Gắn với phát triển khoa học công nghệ, tập trung cho những ngành, lĩnh vực có hàm lượng công nghệ.
Giá trị gia tăng cao, có vai trò quyết định và tạo bước đột phá trong phát triển kinh tế văn hóa xã hội.
Tăng cường cái sự gắn kết giữa các cái cơ sở giáo dục nghề nghiệp với lại doanh nghiệp trong quá trình đào tạo.
Các doanh nghiệp có thể tham gia sâu vào quá trình đào tạo ở cả ba khâu đoạn.
Thứ nhất là có thể tham gia vào cả các cái quá trình của các cái khâu đoạn đào tạo của các cái cơ sở giáo dục nghề nghiệp.
Từ phát triển kỹ năng đến phát triển chương trình, đến tổ chức đào tạo.
Đến tham gia đánh giá và kiểm tra sát hạch cũng như là sử dụng nguồn nhân lực.
Và theo dự báo của Trung tâm Dự báo Nguồn Nhân lực và Thông tin Thị trường Lao động thành phố.
Từ nay đến năm 2020, mỗi năm thành phố cần khoảng 270.000 việc làm.
Trong đó lao động có trình độ đại học, cao đẳng.
Chiếm 40%, trung cấp chiếm 25%, sơ cấp nghề 2.
Và nhu cầu việc làm tập trung cho phát triển 4 ngành công nghiệp chủ lực mang tính đột phá.
Và 8 ngành dịch vụ sẽ có nhu cầu tuyển dụng rất lớn.
Bên cạnh đó, số lượng lao động phổ thông cũng sẽ được giảm dần.
Trong xu hướng sắp tới của thị trường lao động chúng ta.
Thì nguồn nhân lực rất phong phú và rất cần nhiều nhiều nhiều ngành nghề.
Đặc biệt là các nhóm ngành về công nghệ kỹ thuật.
Và các nhóm ngành về khoa học xã hội.
Thuộc lĩnh vực là công nghệ thông tin, cơ khí, hóa chất, chế biến thực phẩm.
Các nhóm ngành về kinh tế, xuất nhập khẩu, quản trị du lịch, nhà hàng, khách sạn.
Và nhiều nhóm ngành nghề khác.
Tuy nhiên cần một cái nguồn nhân lực có chất lượng.
Thời kỳ thị trường lao động hội nhập.
Đó là thời kỳ của giá trị hành nghề.
Không phải là bằng cấp, có bằng cấp cao mà không có giá trị hành nghề.
Không có kỹ năng thì cũng không có giải quyết được vấn đề.
Nhưng ngược lại, chúng ta có thể học những bậc thấp hơn.
Nhưng nếu chúng ta trải nghiệm mà chúng ta từng bước hoàn thiện.
Thì sẽ thành công trong xã hội.
Để phát triển nguồn nhân lực.
Ngoài chú trọng thành lập các nhóm giảng dạy.
Nghiên cứu được đầu tư đồng bộ để kết hợp chặt chẽ giữa đào tạo.
Nhất là đào tạo sau đại học.
Với nghiên cứu khoa học và hợp tác quốc tế.
Thành phố còn chú trọng đào tạo để nâng cao năng lực cạnh tranh quốc gia.
Đổi mới phương pháp giáo dục.
Tăng cường huy động nguồn lực xã hội hóa trong đào tạo.
Nhằm nâng cao tỷ lệ sinh viên tốt nghiệp có việc làm.
Thông qua cái thời gian thực tập.
Các em có những cái trải nghiệm thực tế.
Và sau khi những cái kỳ thực tập này.
Các em quay trở lại, các em hoàn thành nốt chương trình.
Và thực ra thông qua một vài năm chúng tôi thực hiện cái này.
Thì có thể nói là những cái chương trình thực tập doanh nghiệp này.
Đem đến được những cái giá trị rất lớn cho sinh viên.
để đáp ứng
Đáp ứng nhu cầu nguồn nhân lực chất lượng cao.
Phục vụ công nghiệp hóa, hiện đại hóa.
Hiện nay các trường đại học, cao đẳng.
Đã bám sát nhiệm vụ phát triển của thành phố.
Để đào tạo nguồn nhân lực.
Trong đó, nhiều trường đại học đã liên kết.
Với các trường đại học uy tín trên thế giới đào tạo.
Đưa sinh viên đi thực tập ở nước ngoài.
Và trong đào tạo cũng đã có nhiều trường.
Bám sát với thị trường lao động đang cần.
Trường Đại học Tết thì cái khoa du lịch nhà hàng khách sạn.
Thì một năm đào tạo khoảng 500 bạn.
Sinh viên khoa về nhà hàng.
Liên kết với trường Đại học Cergy của Pháp.
Đào tạo về du lịch nhà hàng khách sạn.
Và sau khi ra trường thì các bạn sẽ được.
Đi làm, đi thực tập ở những cái khách sạn resort.
Khoảng 4, 5 sao trở lên.
Trường Đại học Mở Thành phố Hồ Chí Minh.
rất là tự hào trong năm hai nghìn mười bảy
Đã triển khai được chương trình mô hình thực hành.
Ngân hàng mô phỏng để nhằm đem đến.
Kiến thức thực tiễn, kỹ năng thực tiễn nghề.
Cho các bạn sinh viên tại trường đại học.
Sau khi các bạn học.
Tại trường liên quan đến lĩnh vực ngân hàng.
Thời lượng từ 1 đến 2 buổi.
Được thực hành trên hệ thống phần mềm Core Banking.
Cũng như là được tác nghiệp trên hồ sơ thực tế.
Và được giảng dạy bởi.
Những giảng viên là các anh chị.
Đang làm việc tại các ngân hàng.
Có kinh nghiệm từ 5 năm trở lên.
Đồng thời, thị trường lao động.
Đối với các doanh nghiệp có vốn đầu tư.
Nước ngoài cũng đã bắt đầu tăng cao.
Và đây là môi trường hấp dẫn.
Để thu hút nhiều sinh viên.
Khi ra trường vào làm việc.
Bên cạnh đó, công tác xuất khẩu lao động.
Cũng đang mở ra rất nhiều ngành nghề.
Chủ yếu là thu hút lực lượng lao động.
Đã qua đào tạo nghề và trình độ chuyên sâu.
Như kỹ sư phần mềm.
Kỹ sư máy tính, công nghệ thông tin.
Và trong thời gian tới.
Sự di chuyển lao động trong cộng đồng.
Kinh tế ASEAN của 11 nước.
Sẽ góp phần tác động thay đổi.
Về điều kiện làm việc cũng như thu nhập.
Trong đó khu vực đầu tư nước ngoài.
Sẽ có những điều kiện.
Để phát triển đa ngành nghề.
Các ngành chuyên sâu.
Trường tập trung vào chú trọng.
Vào việc nâng cao chất lượng đào tạo.
Đặc biệt là chương trình đào tạo của nhà trường.
Được xây dựng theo hướng.
Thứ nhất là hướng gắn với thực tế.
Thứ hai là trường có tham khảo.
Các cái trường chương trình đào tạo.
Các trường trên thế giới.
Để nâng cao cái chất lượng chương trình đào tạo của mình.
So với cái sự liên thông với các trường thế giới.
Theo khảo sát, sinh viên sau một năm tốt nghiệp.
Nhà trường là cái tỷ lệ.
Có việc làm là trên 9.
Bởi vậy, đào tạo và phát triển nguồn nhân lực.
Luôn là chính sách ưu tiên hàng đầu.
Của các khu chế xuất, khu công nghiệp.
Khu sản xuất công nghệ cao.
Của thành phố Hồ Chí Minh hiện nay.
Trong đó nhiều tập đoàn, tổng công ty.
Doanh nghiệp đã đồng hành.
Với các trường đại học, cao đẳng.
Các trung tâm tư vấn và giới thiệu việc làm.
Để cung cấp nguồn nhân lực.
Đồng thời, các trường đại học cũng đang hướng.
Đến việc nâng cao kiến thức trong kinh doanh.
Kỹ năng lãnh đạo doanh nghiệp.
Trong môi trường sản xuất và kinh doanh năng động.
Đa ngành và mang tính cạnh tranh cao.
Chúng tôi cũng đã có một sự liên kết.
Phối hợp rất là rộng giữa tất cả các đơn vị.
Các trung tâm dịch vụ việc làm lớn.
Của tổ chức đoàn.
Trong vòng 8 tỉnh của cả nước.
Từ miền Trung trở vào tới miền Tây.
Cái thứ hai là phối hợp với một số doanh nghiệp lớn.
Cũng như là một số cái trường đại học.
Để đảm bảo làm sao khi sinh viên ra trường.
Thì chúng tôi có sẵn cái nguồn lực để cung cấp.
Cho tất cả những doanh nghiệp cần thiết.
Cũng từ nâng cao chất lượng đào tạo.
Nguồn nhân lực, hàng năm Thành ủy.
Thành phố Hồ Chí Minh còn đưa vào chuyện.
Quy hoạch, đề bạt bổ nhiệm cán bộ.
Là những sinh viên trẻ.
Từ các trường đại học, cao đẳng.
Trong đó ưu tiên đối với những sinh viên.
Tốt nghiệp có bằng loại xuất sắc.
Bằng giỏi, bằng loại khá.
Có phẩm chất đạo đức tốt, lý lịch rõ ràng.
Và những sinh viên đã từng tham gia.
Tích cực trong các phong trào đoàn thanh niên.
Ở cơ sở.
năm mươi học viên được giữ
các lớp đào tạo dựng nguồn như
Là thể hiện sự quan tâm của các cấp ủy đảng, chính quyền thành phố đối với thế hệ trẻ. Và hàng năm, trường Học viện Cán bộ thành phố cũng đã mở 95 lớp đào tạo và gần 30.000 học viên được dự các lớp đào tạo dự nguồn như lớp cao cấp, lớp cử nhân.
Lớp trung cấp lý luận chính trị.
Đây là nguồn cán bộ chủ chốt của thành phố.
Trong tương lai.
Được học ở đây.
Là một cái môi trường rèn luyện.
Về tư tưởng đạo đức.
Cũng như về chuyên môn nghiệp vụ rất là tốt.
Giúp cho tôi là ứng dụng.
Những cái lý luận và thực tiễn trong cái việc học tập.
Cũng như trong thực tế.
Để hoàn thành các cái công việc.
Chuyên môn được giao.
Đào tạo cũng rất đa dạng.
Sinh động, ngoài gắn lý luận.
Với thực tiễn, trường Học viện Cán bộ.
Thành phố còn triển khai các phương pháp.
Giảng dạy tích cực, tạo tính hấp dẫn.
Cho các học viên. Trong đó.
Tăng cường công tác tọa đàm, hội thảo.
Để gắn lý luận với công tác thực tiễn.
Hiện nay ở các địa phương như.
Về đất đai, công tác cải cách hành chính.
Công tác dân vận gần dân.
Chúng ta cũng có học cái câu nói của Bác Hồ.
Cán bộ là cái gốc của mọi công việc.
Thành công hay thất bại.
Là do cán bộ tốt.
Hay là kém. Cho nên.
Một trong những nhiệm vụ hàng đầu của Học viện Cán bộ.
Thành phố Hồ Chí Minh, đó là.
Góp phần để đào tạo một cái nguồn.
Nhân lực chất lượng cao cho thành phố.
Và nhất là hiện nay thành phố Hồ Chí Minh.
Đang có một cái chủ trương là xây dựng.
Thành phố đáng sống. Một thành phố đáng.
Sống thì thành phố đó phải có những người.
Lãnh đạo tài ba, một thành phố đáng.
Sống là một thành phố có những người cán bộ.
Những công chức viên chức làm bằng.
Cái tâm, làm bằng cái trí.
Làm bằng cái tài.
Đó mới thành phố đáng sống.
Chính vì thế, nhiệm vụ chúng tôi đặt ra bản thân tôi.
Ở đây làm sao để truyền đạt.
Và trao đổi với các bạn những kiến thức.
Về Đảng Cộng sản Việt Nam.
Từ những lý luận đó chúng ta đưa vô thực tiễn.
Đồng thời để thực hiện các giải pháp.
Đồng bộ nhằm nâng cao hiệu quả.
Của chất lượng đào tạo, Thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng là đơn vị đầu tiên.
Trong cả nước thành lập Hội đồng.
Hiệu trưởng các trường đại học.
Đây là một trong những hoạt động nhằm thực hiện.
Chương trình đột phá mà nghị quyết.
Đại hội Đảng bộ thành phố.
Lần thứ 10 nhiệm kỳ 2015-2020 đã đề ra.
Mục tiêu là đáp ứng được.
Nhu cầu đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao.
Cho Thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.
Và cả nước nói chung.
Các trường đại học sẽ thường xuyên.
Liên kết, chia sẻ.
Đặc biệt là vấn đề về cái nội dung.
Chương trình đào tạo và đội ngũ.
Cán bộ giảng dạy để làm sao.
Nâng cao hơn nữa cái chất lượng nguồn nhân lực này.
Tuy vậy, trong thực tế hiện nay.
Cũng do nhiều yếu tố.
Khách quan nên trong thời gian qua.
Công tác giáo dục và đào tạo nghề.
Tại thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.
Và cả nước nói chung vẫn còn nhiều bất cập.
Nhưng sự chênh lệch giữa cung cầu.
Về lao động. Đặc biệt.
Chất lượng đào tạo chưa phù hợp yêu cầu.
Phát triển kinh tế và hội nhập của thành phố.
Và của cả nước.
Nghịch lý đó được thể hiện rõ nhất.
Tại các khu công nghiệp, khu chế xuất.
Hiện đang thừa rất nhiều lao động.
Phổ thông nhưng lại thiếu nguồn nhân lực.
Có trình độ cao cho những ngành nghề.
Nằm trong định hướng phát triển.
Đột phá của thành phố. Trong đó.
Cử nhân thất nghiệp, có nhu cầu tìm việc.
Chiếm khoảng 50%. Trong khi đó,
Doanh nghiệp lại rất cần những người.
Làm được việc, người có kỹ năng.
Ngoại ngữ và tác phong công nghiệp.
Lại rất thiếu.
Vì trong những năm qua, đào tạo.
Chưa gắn với nhu cầu của thị trường lao động.
Và các khu chế xuất, khu công nghiệp.
Đó là những bất cập đã đặt ra.
Đối với các trường đại học cao đẳng hiện nay.
Do đó, để nâng cao.
Tỷ lệ sinh viên tốt nghiệp ra trường.
Có việc làm, đáp ứng được.
Yêu cầu của thị trường lao động chất lượng cao.
Hiện nay các trường đại học, cao đẳng.
Trên địa bàn thành phố đã đi tiên phong.
Trong việc xây dựng cơ chế phối hợp.
Giữa các cơ sở giáo dục đại học.
Với các doanh nghiệp, đơn vị sử dụng.
Lao động trong việc đào tạo, tăng cường.
Hợp tác với các doanh nghiệp để.
Gắn đào tạo với nhu cầu của thị trường.
Lao động trong và ngoài nước.
Đồng thời chú trọng để nâng cao.
Chất lượng đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao.
Đáp ứng yêu cầu của công cuộc đổi mới.
Và trong đào tạo cũng gắn.
Chặt chẽ giữa lý luận với thực tiễn.
Đây là chủ trương và những giải pháp.
Có hiệu quả để gắn đào tạo.
Với nhu cầu thị trường trong sự nghiệp công nghiệp hóa.
Hiện đại hóa đất nước.
Trong thời kỳ hội nhập và phát triển.
Và đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao.
Cũng là mục tiêu để thành phố Hồ Chí Minh.
Phát triển 500.000 doanh nghiệp.
Vào năm 2000.
Và phấn đấu thành phố khởi nghiệp.
Xứng đáng là thành phố mang tên Bác.
Thành phố anh hùng.